Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh và bây giờ là thời lượng dành cho bản tin 113 online. Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin cập nhật nhất về tình hình an ninh trật tự trên cả nước cùng với biên tập viên Đinh Hạnh. Xin mời chị Đinh Hạnh. Vâng, xin chào và xin cảm ơn biên tập viên Thu Thủy.
Mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay sẽ là thông tin liên quan đến vụ án cố ý làm lộ bí mật nhà nước, trốn thuế, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ của Phan Văn Anh Vũ.
Vào ngày 17 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành biện pháp tố tụng.
Một. Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Hữu Tuấn, sinh năm 1955, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Bộ Công an đã nghỉ hưu về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hai, ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Bách, cán bộ Bộ Công an, sinh năm 1990.
Trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước, quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ba. Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Văn Minh, sinh năm 1955.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng từ năm 2006 đến năm 2011 về các hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai.
Quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bốn. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Văn Hữu Chiến.
Sinh năm 1954, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng từ năm 2011 đến năm 2014 về các hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai.
Quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Năm. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Điểu, sinh năm 1990.
Trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
6. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Toán, sinh năm 1990.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
7. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Cảnh Dương.
Sinh năm 1975, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, giám đốc Ban xúc tiến và hỗ trợ đầu tư thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm.

Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó cùng ngày, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với Phan Hữu Tuấn.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với Nguyễn Hữu Bách.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng có liên quan, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật. Vào sáng ngày hôm

Tuy nhiên, trước ngày xét xử phúc thẩm đại án Ocean Bank, 5 bị cáo từng có đơn kháng cáo xin được miễn trách nhiệm hình sự đã bất ngờ rút kháng cáo.
Thông tin chi tiết về phiên xét xử sẽ được chúng tôi cập nhật vào các bản tin sau.
Mua bán trái phép chất ma túy gồm gần 636 gram ketamin, 52,7 ml có chứa methamphetamine.
Bốn bị can là Đỗ Ngọc Hà, Phạm Văn Hưng quê.
Tỉnh Con Tum, Nguyễn Ngọc Quân, quê ở Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Nguyễn Thành Công quê ở tỉnh Nghệ An vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử sơ thẩm.
Trong vụ án này, đối tượng Công là người phiên dịch dẫn mối giúp Hà và Hưng mua ma túy tại Đông Hưng, Trung Quốc.
Quân là người vận chuyển thuê ma túy từ Trung Quốc về Móng Cái, Quảng Ninh, sau đó tiếp tục vận chuyển về Con Tum.
Sau khi mua ma túy xong vào chiều ngày 18 tháng 5 năm 2017, Quân cùng với Hưng mang theo ma túy bắt xe từ Móng Cái về Hà Nội.
Khi đến quốc lộ 18 thuộc địa phận phường Hoàng Tân, thị xã Chí Linh thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang, thu giữ gần 636 gam ketamin.
Vào ngày 19 tháng 5, Công và Hà bị bắt khẩn cấp tại nhà nghỉ ở thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, thu giữ 52,7 ml có chứa methamphetamine.
Hội đồng xét xử đã tuyên án hai bị cáo Hưng và Hà cùng mức án là 20 năm tù, 17 năm tù đối với Công, 16 năm tù đối với Quân cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với những đối tượng có sẵn máu côn đồ, khi nảy sinh bất cứ mâu thuẫn gì dù là nhỏ nhặt, các đối tượng sẵn sàng tụ tập băng nhóm để trả thù truy sát.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cũng vừa tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng hung hãn coi thường pháp luật về hành vi cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản, sử dụng hung khí rủ nhau đi đánh chém người khác gây thương tích nặng. Vâng.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thành Trung, Nguyễn Phúc Ân cùng chú tại huyện Hòa Vang, Lê Quốc Hữu, chú tại quận Liên Chiểu.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trước đó đối tượng Trung có mâu thuẫn với một số người trú ở xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang và bị nhóm này ném gạch đá vào phòng trọ.
Bực tức, vào tối ngày 13 tháng 4, Trung đã rủ thêm nhóm bạn của mình, trong đó có Ân và Hữu, cùng mang theo mã tấu.
Khi đến trước chợ Hòa Khánh, nghi anh Lê Khắc Hải, chú tỉnh Thừa Thiên Huế đã ném gạch đá vào phòng trọ của mình.
Trung xông vào chém nhiều nhát khiến anh Hải thương tích 12%. Sau đó cả nhóm lại chém tiếp một xe ô tô đang đỗ gần đó.
Khiến ô tô này hư hỏng nặng. Được biết cả Trung, Ân và Hữu đều từng có tiền án tiền sự, nay lại tiếp tục tái phạm.
Thưa quý vị và các bạn, trong mấy ngày vừa qua, các cơ quan báo chí đã đồng loạt thông tin về vụ việc một đối tượng giả làm phụ huynh học sinh.
Trà trộn vào trường tiểu học Hải Hưng, xã Hải Hưng, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, chiếm đoạt tài sản là dây chuyền bạc của 12 em học sinh lớp 1.
Vụ việc này đã không chỉ khiến cho các bậc phụ huynh và dư luận hoang mang lo lắng mà còn đặt ra câu hỏi về vấn đề an toàn ở trường học.
Và trước tình hình trên, công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã khẩn trương điều tra, xác minh, thu thập chứng cứ.
Và sau 3 ngày phá án, công an huyện Hải Hậu đã bắt giữ được đối tượng phạm tội là Vũ Văn Duy, trú tại xã Nam Tiến, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Sự việc xảy ra vào 13 h 30 phút ngày 9 tháng 4 tại trường tiểu học Hải Hưng, xã Hải Hưng, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Ngay khi nhận được tin báo về vụ việc, Công an huyện Hải Hậu đã đến trường tiểu học Hải Hưng gặp gỡ ban giám hiệu, các em học sinh và phụ huynh học sinh để nắm thông tin, làm rõ nội dung vụ việc. Quá trình điều tra thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cũng đã tiến hành áp dụng các cái biện pháp điều tra.
Tuy nhiên thì cũng có gặp rất nhiều khó khăn bởi vì là các cái cháu thì nó cũng đều là cháu nhỏ nên là cái nhận dạng đặc điểm đối tượng cũng hết sức khó khăn. Cái thứ hai là cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cũng đã tiến hành các cái biện pháp để khoanh vùng, xác định các cái đối tượng nghi vấn, đồng thời phối hợp để thông báo cho công an các địa phương ở các cái huyện xung quanh như là công an huyện Xuân Trường, công an huyện Đông Thủy, công an huyện Trực Ninh, Nam Trực, Nghĩa Hưng để biết được các cái thủ đoạn của đối tượng như thế và để phối hợp để rà soát các cái đối tượng nghi vấn.
Công an huyện Hải Hậu đã thành lập chuyên án với quyết tâm sớm bắt được đối tượng, ổn định dư luận.
Sau 3 ngày khẩn trương điều tra xác minh, vào chiều ngày 12 tháng 4, Công an huyện Hải Hậu đã bắt giữ được đối tượng Vũ Văn Duy, trú tại xã Nam Tiến, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Chiều 9 tháng 4 thì em đang đi làm thì em nhìn thấy các cháu có đeo dây bạc, thì trong lúc túng gia đình túng quẫn thì em mới có suy nghĩ là tháo trộm của các cháu để em lấy tiền em tiêu xài cá nhân ạ.
Công an huyện Hải Hậu đang củng cố hồ sơ để làm rõ hành vi chiếm đoạt tài sản của đối tượng, kiên quyết xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời thông báo về thủ đoạn chiếm đoạt dây chuyền bạc của học sinh đến ngành giáo dục, các trường học trên địa bàn để nâng cao cảnh giác.
Khuyến cáo phụ huynh không nên cho con em đeo những đồ trang sức có giá trị như vàng, bạc, đá quý đến trường học.
Thưa quý vị, Vinaca đang là cái tên được quan tâm và cũng gây bức.
Xúc nhiều nhất trong những ngày qua. Thần dược cho than này đã tới tay người tiêu dùng.
Chủ yếu qua những cơ sở kinh doanh đã mê muội tin theo gói hàng làm giàu từ Vinaca.
Chính vì vậy, các cơ quan chức năng đang tích cực kiểm tra, chặt đứt các chân rết phân phối của Vinaca.
Vào chiều ngày 17 tháng 4, Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm đã phối hợp với thanh tra Sở Y tế thành phố.
Tiến hành kiểm tra đột xuất một số cơ sở giới thiệu phân phối sản phẩm thuốc Vinaca trị ung thư tại thành phố Hồ Chí Minh và đã niêm phong nhiều sản phẩm.
Tại địa chỉ công ty cổ phần vinaca.vn chi nhánh Sài Gòn 6, số 7672 Trần Hưng Đạo, quận 5.
Khi đoàn thanh tra tới, cơ sở này không hoạt động, nhưng bên trong cơ quan chức năng phát hiện nhiều sản phẩm.
Do không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ giấy phép hoạt động của chi nhánh Vinaca.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản niêm phong, thu giữ toàn bộ sản phẩm trái phép và tiếp tục điều tra.
Bằng những lời quảng cáo có cánh, lợi nhuận siêu khủng.
Vòi bạch tuộc Vinaca đã luồn lách vươn tới nhiều tỉnh thành, biến tướng với hình thức bán hàng đa cấp.
Tại Gia Lai, cũng vào ngày 17 tháng 4, Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Gia Lai cho biết đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca.
Công ty bán thuốc ung thư giả làm từ than tre, mở văn phòng chi nhánh trên địa bàn.
Theo ông Lê Hồng Hà, Chi cục trưởng Chi cục Quản lý thị trường Gia Lai.
Đơn vị đã xác định được một văn phòng chi nhánh của Vinaca khai trương vào ngày 16 tháng 4.
Tại địa chỉ 236 Lê Duẩn, thành phố Pleiku, đồng thời cũng.
Nhận được thông tin từ Vinaca mở một văn phòng chi nhánh khác tại phường Yên Thế ngay trong ngày 17 tháng 4.
Tại văn phòng chi nhánh của Vinaca địa chỉ tại số 236 Lê Duẩn, thành phố Pleiku.
Hiện không có hàng hóa, mới chỉ có bảng hiệu quảng bá, bàn ghế và tủ kệ.
Người đại diện, nhân viên của chi nhánh cũng không xuất hiện tại đây.
Bước đầu xác định bà Trần Thị Phúc là người đã thuê căn nhà để mở chi nhánh Vinaca này.
Hiện chưa rõ nhân thân của bà Phúc.
Thông tin này đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
và những diễn biến của các bạn
Trật tự mới nhất sẽ liên tục được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên INTV.
Còn bây giờ xin kính mời quý khán giả cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cùng với biên tập viên Linh Chi và Thu Thủy.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh với những thông tin mà chị vừa gửi tới quý vị khán giả.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Triệu Văn Dũng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xóm Hạ Sơn.
Xã Thống Nhất, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình về tội hiếp dâm trẻ em.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình cũng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Đình Thích, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại xã Lam Điền.
Huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Ngoài ra còn có đối tượng Nguyễn Thị Luyến, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xã Trung Minh.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, bị công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã.
Về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m58, sống mũi gồ gãy, dái tai trúc và có sẹo tròn.
Đường kính 0,3 cm, cách mép phải 1 cm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 2.
Hoặc 0946314429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.